Theo đó, ngày 28 tháng 2, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết, tại cơ quan điều tra.
Tài xế của nhà xe bị tố hành hung, bỏ rơi khách giữa cao tốc, bước đầu thừa nhận có hành vi không đúng với hành khách.
Cơ quan công an cũng mời những người liên quan lên làm việc, đồng thời tạm giữ phương tiện.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh cho hay.
Cơ quan công an đang tập trung điều tra, làm rõ hành vi của nhà xe.
Đồng thời liên hệ bị hại để xác định mâu thuẫn, mối quan hệ giữa nhà xe và bị hại.
Quan điểm của Công an tỉnh Quảng Ninh trong vụ việc này là xử lý cương quyết.
Đến nơi đến trốn, nếu đủ điều kiện sẽ khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh nêu quan điểm.
Quảng Ninh là một tỉnh du lịch đang phát triển, không thể chấp nhận những hành vi như trên.
Cơ quan chức năng đã cảnh báo rất nhiều lần, các phương tiện phải hoạt động làm sao đúng quy định của pháp luật.
Mang tính chất phục vụ nhân dân, khách du lịch trong và ngoài nước.
Người nào vi phạm sẽ phải xử lý đến nơi đến trốn.
Trước đó trên mạng xã hội Facebook lan truyền thông tin kèm hình ảnh một hành khách bị xe khách chặt chém.
Đuổi xuống cao tốc và bị hành hung với thương tích ở vùng cổ.
Đi kèm với đó là hình ảnh chiếc xe mang biển kiểm soát 14B.
Facebook này chia sẻ.
Mọi người đi xe Quảng Ninh nhớ chừa xe này ra nhé, lừa đảo.
Đi Hà Nội Bắc Ninh 200.000 đồng, Hà Nội Uông Bí 400.000 đồng, Hà Nội Móng Cái 500.000 đồng.
Không đồng ý trả vé cao, nhà xe dở giọng côn đồ, đòi mỗi hành khách 200.000 đồng.
Rồi thả xuống giữa cao tốc gần với cầu Đuống.
Thông tin trên thu hút sự quan tâm, bình luận của nhiều người.
Đa số đều bức xúc trước hành vi của nhà xe.
Theo thông tin từ dữ liệu đăng kiểm.
Chủ xe khách mang biển kiểm soát 14B 04278 là một người đàn ông ở thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Mới đây, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện thông tin kèm hình ảnh chia sẻ một hành khách bị chặt chém giá.
Khi di chuyển từ Hà Nội đi Quảng Ninh trên chiếc xe mang biển kiểm soát 14B 042.
Cụ thể, một tài khoản Facebook chia sẻ.
Mọi người đi xe Quảng Ninh nhớ chừa xe này ra nhé, lừa đảo.
Đi Hà Nội Bắc Ninh 200.000 đồng, Hà Nội Uông Bí 400.000 đồng, Hà Nội Móng Cái 500.000 đồng.
Không đồng ý trả vé cao, nhà xe dở giọng côn đồ, đòi mỗi khách 200.000 đồng rồi thả xuống giữa cao tốc gần với cầu Đuống.
Thông tin trên đã nhận được nhiều sự quan tâm và chia sẻ của cộng đồng mạng.
Đa số mọi người đều bức xúc trước hành vi côn đồ của nhà xe.
Đồng thời mong lực lượng chức năng vào cuộc làm rõ, xử lý nhà xe nếu vi phạm.
Trước sức nóng vụ việc, chiều 28 tháng 2, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã nắm được sự việc và cho lực lượng vào cuộc xác minh làm rõ thông tin.
Thông tin từ dữ liệu đăng kiểm cho thấy chủ xe khách mang biển kiểm soát 14B04278 là VTT ở Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Số người cho phép chở trên xe là 10 người, xe không đăng ký kinh doanh vận tải và lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Chiếc xe khách được kiểm định ngày 3 tháng 11 năm 2022, thời hạn kiểm định đến ngày 2 tháng 5 năm 2024.
Theo đó, hai trường hợp được mời làm việc gồm TTNI.
Sinh năm 2010, ngụ xã Tân Hưng, huyện Long Phú và LTT sinh năm 2008, ngụ xã Vĩnh Hải, thị xã Vĩnh Châu, Sóc Trăng.
Theo cơ quan công an, lợi dụng thông tin các học viên cai nghiện bỏ trốn, TTNI và LTT đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân của mình.
Đăng tải thông tin sai sự thật chưa được kiểm chứng.
Cụ thể, NI sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải bài viết có nội dung.
Em vừa bị chặn đường, giật túi lấy dao và gạch hăm dọa của hai thanh niên cai nghiện trốn ra được.
Em dừng xe gọi điện thoại, nó chạy lại đá xe, kề dao vào cổ em rồi tấn công cướp tài sản, kèm theo hai ảnh vết thương trên cổ và chân.
Trong khi đó, LTT đăng tải nội dung.
Chiều nay, trại cai nghiện gần trường chuyên Nguyễn Thị Minh Khai, gần hồ nước ngọt Sóc Trăng mới có cả trăm người trốn ra khỏi trại giam.
Hiện những đối tượng đang trốn công an, đột nhập vào nhà dân để cướp đồ với dao các thứ để phòng thân.
Nội dung các bài viết nhanh chóng nhận được nhiều lượt bình luận và chia sẻ, gây hoang mang dư luận.
Căn cứ vào hành vi mức độ vi phạm, cơ quan chức năng phối hợp với chính quyền địa phương và gia đình mời hai trường hợp trên tới làm việc để xử lý sai phạm.
Tuy nhiên, hai người này đều dưới 16 tuổi nên cơ quan chức năng đã giáo dục, chỉ rõ hành vi sai phạm, đồng thời buộc xóa, gỡ bỏ nội dung bài viết sai sự thật đã đăng tải và cam kết không tái phạm.
Từ vụ việc trên, Công an tỉnh Sóc Trăng cũng khuyến cáo các bậc phụ huynh có con em sử dụng điện thoại thông minh, tham gia mạng xã hội thì cần phải có trách nhiệm theo dõi chặt chẽ, có biện pháp giáo dục kịp thời, tránh để vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, mỗi người cần nâng cao ý thức, kiểm tra, xác minh thông tin trước khi đăng tải, chia sẻ trên mạng xã hội.
Tuyệt đối không đăng tải chia sẻ những thông tin sai lệch, chưa được kiểm chứng, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Ngày 28 tháng 2, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giam 2 tháng đối với Nguyễn Lê Tuấn Đức, sinh năm 1991, trú ở huyện Phú Ga, Thường Tín, Hà Nội, về hành vi hủy hoại tài sản theo Điều 178 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó tối ngày 2 tháng 2, tức ngày 23 Tết, Tuấn Đức lái xe Mazda 3 chở con gái sinh năm 2021 đi sắm Tết trên đường Hoàng Quốc Việt. Đến đoạn ngã tư gần Đại học Điện lực, ô tô của Đức bị một xe buýt tạt đầu, phải phanh gấp.
Thấy con gái ngồi ghế phụ hoảng sợ khóc thét, Đức hạ kính xuống hỏi anh đi kiểu gì đấy, nhưng đáp lại là tiếng chửi bới của tài xế xe buýt. Đức cho biết, tôi bức xúc đuổi theo, khi xe buýt vừa vào trạm, tôi tiến lên chặn đầu xe, tôi đi xuống, tài xế cũng mở cửa đi xuống. Tôi tưởng họ định đánh tôi nên theo phản xạ tôi nhặt con dao, tiến về phía xe buýt, dùng sống dao gõ vào cửa kính chắn gió.
Đức tiến lên trước mặt nhân viên xe buýt nói anh đi cẩn thận, trên xe còn có trẻ nhỏ và rời đi. Thấy tài xế xe buýt rút điện thoại ra quay và nói gì, Đức quay lại chém hai nhát vào lốp trước ghế lái của xe buýt. Anh ta lái xe thêm một đoạn rồi vứt con dao đi.
Hội đồng định giá tài sản trong tố tụng hình sự quận Bắc Từ Liêm xác định thiệt hại tài sản bị hủy hoại là 18 triệu đồng.
Nguyễn Lê Tuấn Đức lý giải hành động côn đồ trước mặt con gái chỉ vì phản xạ của một người bố thấy con gái khóc vì hoảng sợ nên bức xúc, lý trí mất kiểm soát khiến nam tài xế không nghĩ được đến cảnh mình đi tù, ai sẽ chăm con.
Trái với hình ảnh hung hăng, cầm dao giải quyết mâu thuẫn với nhân viên xe buýt tại trụ sở công an, Đức khóc rất nhiều, đặc biệt mỗi khi nhắc đến con gái.
Được biết những ngày qua, dư luận phẫn nộ trước hình ảnh anh ta cầm hung khí tấn công xe buýt. Bị can khai nhận đây là hành động bột phát, mong những người tham gia giao thông không ai vướng vào trường hợp tương tự để rồi phải hối hận, phải xa gia đình, xa con cái, xa những người yêu thương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, khói lửa bất ngờ bùng lên tại kiosk kinh doanh quần áo, khu chợ Hiệp Tân, trên đường Hoàng Thiều Hoa, phường Hiệp Tân, quận Tân Phú, tp Hcm.
Ngọn lửa sau đó lan rộng ra hai kiosk liền kề. Phát hiện cháy, nhiều người dân xung quanh đã kéo vòi nước và dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Phú đã điều nhiều phương tiện chữa cháy đến hiện trường dập lửa.
Đến hơn 6 giờ sáng cùng ngày, ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn. Tại hiện trường, ba kiosk bị cháy rụi cùng nhiều tài sản.
Bên cạnh đó, một nhà dân liền kề cũng bị cháy xém, ám khói đen. Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra, làm rõ.
Cụ thể, chiều ngày 28 tháng 2, nhiều nhân viên môi trường được huy động đến hồ Bách Hợp Thủy ở công viên Thiên Văn Học dọn dẹp vệ sinh, vớt cá nổi trên mặt nước.
Khi công nhân môi trường sử dụng vật lưới để thu gom cá chết thì có chất lạ màu đen dính vào, gây khó khăn cho quá trình dọn dẹp vệ sinh.
Chất lạ này nổi quanh khu vực cá chết hàng loạt.
Đáng chú ý tại khu vực có hai cống ngầm tiếp giáp với hồ Bách Hợp Thủy, nước có màu đen thay vì xanh trong như các vị trí khác.
Nhiều cá vàng khi bơi ở khu vực nước màu đen cũng bị đổi màu, chất lạ màu đen gần giống với dầu nhớt thải.
Chiều cùng ngày, Ủy ban Nhân dân quận Hà Đông đã yêu cầu công ty cổ phần tập đoàn Nam Cường, chủ đầu tư, khẩn trương thu gom xử lý khắc phục tình trạng ô nhiễm hồ nước trong công viên Thiên Văn học.
Ra soát, khắc phục hư hỏng đối với các hạng mục công trình nhằm đảm bảo chất lượng kỹ thuật theo quy định.
Được biết, hồi đầu tháng 2, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho phép công viên Thiên văn học được mở cửa tạm thời nhằm phục vụ nhu cầu của người dân quanh khu vực.
Tuy nhiên, khoảng hơn một tuần nay, gần khu vực vườn cỏ ba lá và vườn mặt trăng giáp với hồ Bách Hợp Thủy xuất hiện cá nổi, phân hủy bốc mùi hôi thối, gây ảnh hưởng đến người dân đi chơi tập thể dục.
Ngày 28 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Tâm Duy, 41 tuổi, ngụ quận Tân Bình, về tội chiếm giữ trái phép tài sản.
Theo thông tin ban đầu, mới đây ông Nguyễn Tâm Duy đến một chi nhánh ngân hàng ở đường Tây Thạnh, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, gửi 1,5 triệu đồng vào tài khoản ngân hàng cá nhân của chính mình.
Tuy nhiên do sơ suất, nhân viên ngân hàng đã nhầm số tiền gửi này thành 1,5 tỷ đồng.
Ngay khi vừa ra về, ông Duy biết sự nhầm lẫn của nhân viên ngân hàng khi tài khoản bỗng dưng có thêm 1,5 tỷ đồng.
Thế nhưng ông Duy không liên hệ phía ngân hàng để hoàn trả lại. Ông Duy đã chuyển 50 triệu đồng qua tài khoản ngân hàng của một người bạn và nhờ rút giúp.
Công an huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ hai đối tượng trong vụ án sát hại người trên địa bàn.
Trước đó vào lúc 5 giờ ngày 27 tháng 2, công an huyện Krongpa.
Nhận được tin báo về việc có vụ án mạng xảy ra trên địa bàn.
Cụ thể lúc 23 h ngày 26 tháng 2, Rơ Chăm Cát sinh năm 2006, chú xã Ua, huyện Krongpa.
Trong lúc nhậu ở bờ kè sông Ba thuộc thôn mới, xã Chư Rờ Căm, huyện Krông Pa, xảy ra mâu thuẫn với hai thanh niên khác.
Qua xô xát, Cát bị các thanh niên này dùng dao đâm vào vùng ngực, mất nhiều máu.
Những người đi cùng đã đưa Cát đến cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Krongpa, nhưng sau đó nạn nhân đã tử vong.
Khoảng 10 giờ 25 phút ngày 28 tháng 2, một đám cháy đã bùng phát tại cơ sở sửa chữa.
Mua bán phụ tùng ô tô Kim Thu số 61, đường mùng 3 tháng 2, phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Sau khi có tin báo cháy, lực lượng công an đã huy động hàng chục lượt xe chuyên dụng đến hiện trường.
Cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an, lực lượng tình nguyện viên tham gia chữa cháy.
Điều tiết giao thông và giữ gìn an ninh trật tự.
Do cơ sở chứa nhiều hàng hóa, hóa chất và các thiết bị dễ cháy, lửa bùng phát lớn từ tầng 2 ở bên trong rất khó tiếp cận.
Mặc dù đã cố gắng nhưng sau gần 2 giờ, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, phần lớn hàng hóa, vật tư, thiết bị của cơ sở đã bị cháy rụi, chưa phát hiện có thiệt hại về người.
Ngày 28 tháng 2, Ủy ban nhân dân huyện Tu Mơ Rông, Con Tum cho biết.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương điều tra vụ trộm cắp hơn 800 cây sâm Ngọc Linh.
Tại bốn xã trên địa bàn huyện.
Theo đó, kẻ trộm lợi dụng dịp nghỉ Tết Nguyên đán và khi người dân chuẩn bị Tết.
Đã đột nhập lên các vườn sâm của người dân tại bốn xã Đắc Na, Đắc Sao, Tê Xăng và Ngọc Lây, huyện Tu Mơ Rông để trộm cắp.
Ủy ban nhân dân huyện Tu Mơ Rông đã chỉ đạo công an huyện vào cuộc điều tra, làm rõ các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp.
Mới đây, các bác sĩ Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng vừa phẫu thuật cắt bỏ khối u nặng hơn 1,2 kg cho bé gái 5 ngày tuổi.
Đã được phát hiện từ trong bào thai mẹ trước đó.
Được biết trẻ là con của sản phụ ở Con Tum.
Khối u được phát hiện lúc thai 18 tuần tuổi và theo dõi thai tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Khi đủ tháng, trẻ được sinh mổ, chào đời với cân nặng 3,2 kg.
Tuy nhiên sau sinh, ở vùng cụt của trẻ có khối u lớn hơn 15 cm và nặng hơn 1,2 kg.
Sau khi chẩn đoán và hội chẩn thống nhất phương án, các bác sĩ khoa ngoại nhi đã phối hợp với khoa nhi sơ sinh và khoa gây mê tiến hành phẫu thuật cắt khối u.
Ca phẫu thuật kéo dài hơn 2 tiếng, khối u đã được cắt bỏ thành công.
Tối 28 tháng 2, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ Trần Việt Trường đã đến thăm hỏi động viên gia đình chủ tiệm gara ô tô.
Tại phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, nơi xảy ra vụ cháy vào sáng cùng ngày, gây thiệt hại nhiều tỷ đồng.
Trước đó lúc 10 giờ 25 phút cùng ngày, ngọn lửa bùng phát tại cơ sở sửa chữa, mua bán phụ tùng ô tô Kim Thu, số 61, đường mùng 3 tháng 2, phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Theo các nhân viên làm việc tại gara, lửa bùng phát từ khu vực phía sau rồi lan mạnh ra khu vực phía trước và kho chứa hàng hóa, phụ tùng, thiết bị.
Hàng chục nhân viên và thợ đã dùng hơn 10 bình chữa cháy cố dập lửa nhưng không thành nên hô hoán mọi người tháo chạy.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an thành phố Cần Thơ đã điều động 9 xe chữa cháy và 80 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành dập lửa.
Đến gần 12 giờ, ngọn lửa được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, vụ cháy không có thiệt hại về người, nhưng nhiều tài sản, thiết bị, phụ tùng cùng nhiều ô tô trong xưởng bị thiêu rụi.
Tòa nhà một trệt hai lầu với diện tích khoảng 450 m2 bị hư hỏng nặng, 13 xe ô tô của khách hàng sửa chữa tại gara bị cháy, trong đó 3 xe bị cháy toàn bộ, ước thiệt hại ban đầu khoảng 10 tỷ đồng.
Nguyên nhân ban đầu nghi do chập điện máy bơm bên trong phòng sơn của gara ở tầng trệt. Được biết, gara ô tô trên hoạt động hàng chục năm nay, là một trong những gara lớn ở Cần Thơ.
Ninh Bình, miền đất cố đô từ lâu được biết đến với nhiều điểm du lịch, cảnh sắc thơ mộng, thiên nhiên hùng vĩ. Ngoài hang Múa, Tràng An, vườn quốc gia Cúc Phương, chùa Bái Đính, Tam Cốc Bích Động, thì phố cổ Hoa Lư Ninh Bình cũng đã trở thành điểm đến vô cùng thú vị và hấp dẫn.

Phố cổ Hoa Lư là một bức tranh tổng hòa tái hiện lại lịch sử đất nước Đại Việt từ thế kỷ thứ 10 và không gian truyền thống về đời sống, phong tục tập quán, văn hóa xã hội ngàn đời của dân tộc ta.
Do vậy, khi du khách đến đây sẽ như lạc vào một không gian đậm chất truyền thống với những công trình kiến trúc đậm chất văn hóa xưa.
Đến nơi này, du khách sẽ được chứng kiến hai sắc thái khác nhau của phố cổ Hoa Lư.
Ban ngày thì rực rỡ sắc màu, màu xanh của cây cối, màu nâu xám rêu phong của những mái nhà, khung cửa, màu đỏ của những chiếc đèn lồng.
Còn khi về đêm, nơi đây sẽ lung linh, huyền ảo với những ánh đèn cùng với không khí nhộn nhịp, vui tươi mà chính du khách đem lại cho không gian nơi đây.
Còn khu ẩm thực, du khách có thể thưởng thức những món ăn đặc sản vùng miền như kẹo vừng Nam Định, bánh trà, bánh đúc, bánh khoái tép, bún riêu, cơm cháy, bún chả vuông Ninh Bình, bún thang Hà Nội.
Được bày biện, sắp xếp đẹp mắt trong các gian hàng truyền thống.
Phố cổ Hoa Lư thực sự là điểm đến hấp dẫn, thu hút du khách gần xa khi đến tham quan, du lịch mảnh đất cố đô Hoa Lư, lịch sử ngàn năm văn hiến.
Theo đại diện Sở Du lịch tỉnh Ninh Bình, hiện phố cổ Hoa Lư là điểm nhấn để thu hút khách du lịch về đêm tại thành phố Ninh Bình.
Đây cũng là nơi thường xuyên diễn ra các hoạt động văn hóa văn nghệ về đêm nên thu hút đông đảo du khách trong nước và quốc tế tới xem.
Bình quân mỗi tháng, thu hút hàng vạn lượt khách du lịch trong nước và quốc tế tới tham quan, thưởng thức văn hóa, nghệ thuật, ẩm thực đặc trưng của các vùng miền tại đây.
Ngày 28 tháng 2, Công an thị xã Bình Minh, Vĩnh Long cho biết vừa bắt được đối tượng truy nã Trần Kim Tử Long, 32 tuổi, ngụ xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh.
Có liên quan trong vụ dùng súng gây rối trật tự công cộng xảy ra tại phường Thanh Phước, thị xã Bình Minh.
Tối 21 tháng 5 năm 2023, Kiệt và An tụ tập ăn nhậu với Trần Kim Tử Long, Trang Hoàng Trung 22 tuổi, ngụ huyện Trà Ôn và Đặng Hoàng Phong, ngụ xã Đông Thạnh.
Cả nhóm bàn đi tìm Thương để giải quyết mâu thuẫn, dù chưa xác định được Thương, vừa tới nơi đối tượng An cầm súng bắn anh P và bắn hai phát vào một quán cà phê làm nhiều người chạy tán loạn.
Lúc này Phong cũng cầm dao chém bể kính cửa sổ nhà người dân. Sau khi sự việc xảy ra, công an đã mời những người liên quan trong vụ việc gây rối trên lên làm việc.
Riêng Long bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện tại nhà của Hoàng Văn Phí sinh năm 1975, trú tại đường Nguyễn Đình Lộc, khu vườn Sái, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Có nhiều đối tượng tụ tập biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào hồi 16 h 45 phút ngày 27 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang trong căn nhà trên 14 đối tượng.
Gồm 8 nam 6 nữ có địa chỉ cư trú ở nhiều địa phương thuộc các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang và Thái Nguyên đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tổ công tác thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng tổng số tiền là trên 647 triệu đồng và nhiều tăng vật liên quan khác.
Quá trình bắt giữ, lợi dụng lúc hỗn loạn, một số đối tượng khác đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Cũng trong ngày 28 tháng 2, Công an phường 8 và Công an thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng phối hợp đưa hai đối tượng đến đường Nguyên Tử Lực để dựng lại hiện trường vụ trộm cắp bình ắc quy ô tô.
Trước đó vào lúc 8 giờ ngày 27 tháng 2, Công an phường 8 nhận được tin báo của một người cư trú tại địa phương là ông Trần Đình Tuấn, 49 tuổi về việc chiếc xe tải mang biển số 49C18060 đang đậu tại địa chỉ 42 Nguyên Tử Lực bị gỡ trộm hai bình ắc quy.
Công an phường 8 đã phối hợp với các đội nghiệp vụ của công an thành phố Đà Lạt truy xét.
Ngay trong ngày, đội cảnh sát hình sự đã bắt được các đối tượng nghi vấn là BVH 24 tuổi, quê Thừa Thiên Huế và NTC 15 tuổi, quê Bình Thuận, hiện không có nơi ở cố định.
Công an huyện Bến Lức, Long An vừa bàn giao Lưu Phi Khải 34 tuổi, Nguyễn Tấn Phát 31 tuổi, Trịnh Hoài Phong 31 tuổi cùng huyện Bến Lức và Văn Bằng 32 tuổi quê Cà Mau cho công an tỉnh Long An để điều tra về hành vi sát hại người.
Trong đó Khải là nghi can trực tiếp sát hại ông Duy.
Theo công an, khoảng 23 h ngày 25 tháng 2, ông Duy ngồi chơi trên lề đường gần nhà trong con hẻm khu phố 8, thị trấn Bến Lức, huyện Bến Lức.
Lúc này gần khu vực xảy ra mâu thuẫn giữa hai nhóm thanh niên dẫn đến xô xát.
Dù không liên quan nhưng Duy bị Khải cùng với đồng bọn lao đến đánh, đâm trọng thương.
Nạn nhân được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Chiều 28 tháng 2, thông tin từ vùng 3 Hải quân cho biết các cán bộ chiến sĩ trạm radar 354.
Trung đoàn 351 vừa cứu vớt được 4 ngư dân tỉnh Thừa Thiên Huế bị lật ghe khi đang khai thác hải sản trên biển.
Hiện sức khỏe của các ngư dân đã ổn định, tất cả ngư dân trú tại thôn Hải Đông, xã Phong Hải, huyện Phong Điền.
Đến 14 giờ 40 phút, đơn vị đã phối hợp với người dân kéo ghe vào bờ an toàn.
Ngày 28 tháng 2, khi đang trên đường đến Sở Thông tin Truyền thông Tp hcm làm việc.
Theo giấy mời, hoa khôi ca sĩ Nguyễn Thị Lệ Nam Em có dấu hiệu sức khỏe không ổn định và phải nhập viện cấp cứu.
Vì thế cô không có mặt tại buổi làm việc như lịch trình triệu tập của cơ quan chức năng.
Ngày 28 tháng 2, Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm mời Nam Em lên làm việc.
Nhằm cung cấp các thông tin về việc live stream trên các tài khoản mạng xã hội của cô.
Tuy nhiên khi đang trên đường đến giờ làm việc thì nam em có dấu hiệu sức khỏe không ổn định, phải nhập viện cấp cứu.
Ông Bùi Hữu Cường hiện là quản lý của Nam Em đã thay mặt cô đến sở làm việc.
Tại Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm, ông Bùi Hữu Cường trình bày lý do nam em không thể đến làm việc theo giấy mời của sở.
Đồng thời cam kết khi cô hồi phục sức khỏe sẽ đến làm việc với các cơ quan chức năng như triệu tập.
Ngày 22 tháng 2 vừa qua, tại buổi họp báo cung cấp thông tin về các vấn đề kinh tế xã hội định kỳ trên địa bàn tp hcm.
Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm Nguyễn Ngọc Hồi có đề cập vụ việc liên quan đến hoa khôi ca sĩ Nam Em live stream gây tranh cãi trên mạng xã hội.
Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông cho biết, Sở đang phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan, xử lý theo đúng quy định pháp luật về vụ việc này.
Ông cũng nhấn mạnh việc cơ quan quản lý sẽ kiên quyết xử lý những người lợi dụng mạng xã hội để thu hút, lôi kéo dư luận bằng những hành vi lệch chuẩn, vi phạm pháp luật.
Trước đó, hoa khôi ca sĩ Nam Em thực hiện nhiều buổi live stream trên mạng xã hội, trong đó có những phát ngôn ồn ào gây tranh cãi.
Trong các buổi livestream, cô tuyên bố bóc trần sự thật showbiz và đưa ra những phát ngôn thiếu kiểm chứng về đời tư của một số người nổi tiếng, hạ thấp danh dự các nghệ sĩ.
Người mẫu Quế Vân và ông Hữu Cường cũng có một số lần tham gia các live stream.
Xung quanh vụ việc này còn xảy ra ồn ào chuyện một nhóm người đến nhà nam em gây rối trật tự trong mấy ngày qua.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, dự báo trong những ngày tới, lượng người dân đến làm thủ tục vẫn sẽ đông.
Do đó, Sở sẽ đẩy mạnh tuyên truyền để người dân nắm được thông tin về việc đã ủy quyền cho các huyện làm thủ tục cấp lại và đổi giấy phép lái xe.
Cùng với đó, để đáp ứng nhu cầu của người dân, tại hai địa điểm Võ Chí Công và Cao Bá Quát, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã bố trí thêm máy móc, trang thiết bị và tăng cường cán bộ để tiếp nhận hồ sơ.
Trường hợp số lượng nhu cầu giải quyết trong ngày vượt quá năng lực phục vụ, cán bộ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ hướng dẫn công dân lấy vé đặt lịch hẹn giải quyết.
Công dân đã đăng ký lịch hẹn đến đúng thời gian hẹn sẽ được giải quyết luôn, không phải xếp hàng, chờ đợi.
Đồng thời, Sở tiếp tục tuyên truyền, khuyến khích người dân đổi giấy phép lái xe trực tuyến toàn trình mức độ 4 trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Hiện tại, Sở tổ chức 7 địa điểm cấp đổi giấy phép lái xe gồm số 258 Võ Chí Công, phường Xuân La, quận Tây Hồ, số 16 phố Cao Bá Quát, phường Điện Biên, quận Ba Đình.
Bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức, bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh, bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân huyện Ứng Hòa.
Bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân huyện Phú Xuyên và bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân thị xã Sơn Tây.
Những ngày vừa qua, lượng khán giả kéo đến Trung tâm Chiếu phim Quốc gia xem phim Đào Phở và Piano của đạo diễn Phi Tiến Sơn tăng đột biến.
Hệ thống bán vé bị quá tải, trung tâm chiếu phim quốc gia liên tục tăng suất chiếu nhưng vẫn không đủ đáp ứng nhu cầu của khán giả.
Đây là một hiện tượng chưa từng xảy ra, đồng thời là tín hiệu vui cho phim điện ảnh nhà nước đặt hàng.
Tuy nhiên, nhiều người vì không thể mua vé tại quầy cũng như trên trang web chính thống, đã nhẹ dạ cả tin mua lại của những đối tượng giao bán lại vé, để rồi bị chiếm đoạt tài sản.
Sau sự việc sập trang web vì quá tải truy cập, cùng với tình trạng lừa đảo bán vé trên mạng xã hội kể trên, Trung tâm Chiếu phim Quốc gia đưa ra thông báo chính thức. Vé xem phim Đào Phở và Piano hiện chỉ bán trực tiếp tại quầy vé, không bán online.
Trước tình trạng trên, Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông khuyến cáo khán giả không mua vé xem phim do người khác bán lại trên Internet để tránh trở thành nạn nhân của những vụ lừa đảo.
Cơ quan này cũng nhận định hiện tượng phe vé, bán lại vé giá cao, giả mạo trang web chính thống.
Và sau đó chiếm đoạt tiền của người dân có nhu cầu tham gia các sự kiện nổi tiếng đã trở thành vấn nạn.
Vì thế, người dân nên lựa chọn những địa chỉ, website uy tín và được xác minh rõ ràng, hoặc giao dịch trực tiếp để tránh tình trạng bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện tại, ngoài Trung tâm Chiếu phim Quốc gia, chỉ có hai hệ thống rạp phát hành bộ phim Đào Phở và Piano là Beta Cinema và Cinestar.
Đại diện truyền thông của Beta Cinema cho biết, hiện tại có 60 65 suất chiếu mỗi ngày.
Với tỷ lệ lấp đầy rạp ở mức cao kỷ lục.
95%.
Chợ Bắc Hà nằm ngay trung tâm thị trấn Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Mỗi tuần chỉ họp một lần duy nhất vào ngày Chủ nhật, không chỉ là nơi trao đổi hàng hóa.
Chợ phiên Bắc Hà còn là nơi giao lưu gặp gỡ của đồng bào miền núi, dân tộc thiểu số mang đậm nét văn hóa truyền thống.
Cuộc sống đồng bào các dân tộc miền núi.
Bởi thế, chợ phiên Bắc Hà ngày càng thu hút khách du lịch, đặc biệt là khách du lịch nước ngoài tới tham quan, tìm hiểu.
Chợ phiên Bắc Hà họp rất sớm nên trên khắp các ngả đường, người dân dắt díu nhau đi từ sớm.
Có những người ở xa còn phải đi từ sáng hôm trước.
Thường người dân trong vùng chờ đến ngày họp chợ phiên sẽ vào mua những đồ cần thiết trong một tuần sinh hoạt.
Còn du khách đến chợ chủ yếu dành thời gian tham quan, tìm hiểu văn hóa và giao lưu với người dân bản địa qua ẩm thực địa phương.
Giao lưu văn nghệ, món ăn độc đáo của chợ phiên Bắc Hà và cũng là món ăn truyền thống của người dân Tây Bắc.
Mang đậm đà bản sắc dân tộc như thắng cố, phở chua Bắc Hà, bánh đúc ngô, bánh dày và bánh chưng đen.
Ngoài ra còn có những sản phẩm có thể mua về làm quà như thịt trâu, thịt lợn gác bếp.
Chợ Bắc Hà được chia thành từng khu vực với nhiều khu vực bán hàng riêng biệt, khu gia súc gia cầm, khu vực tạp hóa.
Nông cụ sản xuất như cày cuốc xẻng dao hay khu bán đồ thổ cẩm, đồ trang sức, khu nông sản địa phương và khu ẩm thực.
Chợ phiên Bắc Hà có lẽ là khu chợ duy nhất vẫn còn giữ được nét truyền thống lâu đời trong văn hóa buôn bán vùng cao đến tận ngày nay.
Những sự hoang sơ sắc màu của đồng bào dân tộc đều hội họp tại chợ phiên Bắc Hà.
Có lẽ cũng chính vì vậy mà đây là trở thành tâm điểm du lịch cho du khách cả trong và ngoài nước khi có dịp ghé thăm vùng đất Lào Cai.
Ninh Bình, miền đất cố đô từ lâu được biết đến với nhiều điểm du lịch, cảnh sắc thơ mộng, thiên nhiên hùng vĩ.
Ngoài hang Múa, Tràng An, vườn quốc gia Cúc Phương, chùa Bái Đính, Tam Cốc Bích Động, thì phố cổ Hoa Lư Ninh Bình cũng đã trở thành điểm đến vô cùng thú vị và hấp dẫn.
Phố cổ Hoa Lư tọa lạc tại khu vực núi Kỳ Lân, phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình, luôn nhộn nhịp, đông vui, nhất là vào ban đêm.
Đặc biệt, cứ mỗi cuối tuần hay vào các dịp nghỉ lễ thì du khách trong nước và quốc tế lại nườm nượp đổ về.
Được khánh thành và đưa vào hoạt động từ đầu năm 2022, phố cổ Hoa Lư là một trong những sản phẩm du lịch mới của Ninh Bình.
Từ không gian văn hóa, các chương trình nghệ thuật được tổ chức tại đây chính là sức hấp dẫn, đưa phố cổ Hoa Lư trở thành điểm đến thu hút đông đảo du khách đến với mảnh đất cố đô.
Phố cổ Hoa Lư là một bức tranh tổng hòa tái hiện lại lịch sử đất nước Đại Việt từ thế kỷ thứ 10 và không gian truyền thống về đời sống, phong tục tập quán, văn hóa xã hội ngàn đời của dân tộc ta.
Do vậy, khi du khách đến đây sẽ như lạc vào một không gian đậm chất truyền thống với những công trình kiến trúc đậm chất văn hóa xưa.
Đến nơi này, du khách sẽ được chứng kiến hai sắc thái khác nhau của phố cổ Hoa Lư.
Ban ngày thì rực rỡ sắc màu, màu xanh của cây cối, màu nâu xám rêu phong của những mái nhà, khung cửa, màu đỏ của những chiếc đèn lồng.
Còn khi về đêm, nơi đây sẽ lung linh, huyền ảo với những ánh đèn cùng với không khí nhộn nhịp, vui tươi mà chính du khách đem lại cho không gian nơi đây.
Còn khu ẩm thực, du khách có thể thưởng thức những món ăn đặc sản vùng miền như kẹo vừng Nam Định, bánh trà, bánh đúc, bánh khoái tép, bún riêu, cơm cháy, bún chả vuông Ninh Bình, bún thang Hà Nội.
Được bày biện, sắp xếp đẹp mắt trong các gian hàng truyền thống.
Phố cổ Hoa Lư thực sự là điểm đến hấp dẫn, thu hút du khách gần xa khi đến tham quan, du lịch mảnh đất cố đô Hoa Lư, lịch sử ngàn năm văn hiến.
Theo đại diện Sở Du lịch tỉnh Ninh Bình, hiện phố cổ Hoa Lư là điểm nhấn để thu hút khách du lịch về đêm tại thành phố Ninh Bình.
Đây cũng là nơi thường xuyên diễn ra các hoạt động văn hóa văn nghệ về đêm nên thu hút đông đảo du khách trong nước và quốc tế tới xem.
Bình quân mỗi tháng, thu hút hàng vạn lượt khách du lịch trong nước và quốc tế tới tham quan, thưởng thức văn hóa, nghệ thuật, ẩm thực đặc trưng của các vùng miền tại đây.
Sáng 28 tháng 2, Quận ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Ba Đình tổ chức lễ hội truyền thống kỷ niệm ngày sinh Đức Thánh Thượng Đẳng Phúc Thần Huyền Thiên Hắc Đế năm 2024.
Lãnh đạo quận Ba Đình và các đại biểu cắt băng khánh thành công trình tôn tạo di tích lịch sử văn hóa đền núi xưa.
Đền núi Xưa tọa lạc trên đỉnh núi Xưa, thuộc khu vực phía tây kinh thành Thăng Long của vùng đất Thập Tam Trại, nay thuộc công viên Bách Thảo, phường Ngọc Hà, quận Ba Đình.
Đền thờ Đức Thánh Thượng Đẳng Phúc Thần Huyền Thiên Hắc Đế, vị thần có công trong cuộc kháng chiến chống giặc ngoại xâm, bảo vệ nền độc lập của dân tộc thời vua Lý Thánh Tông.
Điểm nhấn của lễ hội là lễ rước kiệu Đức Thánh Tuần, Du Bản Lý tại làng Ngọc Hà và các di tích đền núi xưa, đình Ngọc Hà, đình Hữu Tiệp.
Trang phục xưa gánh hoa, hình ảnh đặc trưng của làng hoa Ngọc Hà. Phần kiệu chính được rước bởi thanh niên, đặc biệt giá kiệu đi trước được nâng bởi những người phụ nữ làng hoa Ngọc Hà.
Những màn quay kiệu, chạy được những người phụ nữ dù không còn trẻ nhưng thực hiện rất mạnh mẽ. Kiệu do bốn người nâng và bốn người khác chạy theo để thay phiên liên tục.
Đây là hội thường niên của làng Ngọc Hà và vẫn giữ được các nét văn hóa truyền thống. Đoàn rước thu hút nhiều du khách và người dân địa phương. Trước đó, ban tổ chức cũng tổ chức thi bày cỗ để dâng lên Đức Thánh.
Cụ thể, theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn dự báo, đêm ngày 29 tháng 2, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến khu vực Đông Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh dần lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5. Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét, riêng khu vực Đông Bắc Bộ, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái trời rét đậm, vùng núi rét hại.
Trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ thấp nhất ở Đông Bắc Bộ phổ biến từ 10 đến 13 độ C, khu vực vùng núi phía Bắc từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 5 độ C. Ở Bắc Trung Bộ phổ biến từ 13 đến 16 độ C.
Từ chiều ngày 29 tháng 2, ở Vịnh Bắc Bộ, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng cao 2 đến 3 mét.
Từ tối và đêm ngày 29 tháng 2, khu vực Bắc Biển Đông gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Riêng vùng biển phía Đông Bắc từ ngày 1 tháng 3 có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng cao từ 2 đến 4,5 mét.
Từ chiều tối ngày 1 tháng 3, vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau, phía tây khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng cao 2 đến 4 mét.
Cảnh báo từ đêm ngày 29 tháng 2 đến ngày 1 tháng 3, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Từ sáng ngày 1 đến ngày 3 tháng 3, khu vực từ Quảng Bình đến Khánh Hòa có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cơ quan khí tượng dự báo rét đậm rét hại ở miền Bắc sẽ kéo dài đến khoảng ngày 3 tháng 3, từ ngày 4 tháng 3, đêm và sáng trời rét, ban ngày hửng nắng.
Trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ ở Hà Nội được dự báo thấp nhất vào ngày 1 tháng 3 từ 12 đến 15 độ C, đến ngày 4 tháng 3, nhiệt độ tại thủ đô được dự báo khoảng 15 đến 26 độ C.